Khoảng 8 giờ sáng, trời nắng nhưng chưa nóng, nhiệt độ tại hầu hết các khu vực đều chỉ ở mức là từ 24 đến 27 độ.
Từ sau 9 giờ trở đi, cường độ nắng trên các khu vực đều gia tăng.
Đến 10 giờ ở Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng 30 ba mươi hai độ.
Từ sau 10 giờ trở đi, miền Bắc sẽ có nắng mạnh và nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở toàn Bắc Bộ sẽ tăng lên ngưỡng 35 ba mươi sáu độ.
Dự báo tình trạng nắng và nóng diện rộng ở Bắc Bộ sẽ duy trì trong nốt ngày hôm nay.
Từ ngày mai vùng nóng sẽ thu hẹp lại.
Chủ yếu chỉ còn xảy ra ở khu vực đông băng Bắc Bộ.
Còn khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc do chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao.
Nên sẽ có mưa và không còn nắng nóng nữa.
Tương tự như Bắc Bộ, dự báo từ giờ cho đến chiều.
Trung Bộ cũng duy trì được khoảng thời gian tạnh giáo, không có mưa.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh sẽ là những vùng có nắng mạnh nhất.
Nên nhiệt độ trong ngày hôm nay phổ biến ở mức từ 35 đến 36 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Trong khi đó, các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận.
Trời cũng có nắng nhưng không gắt, nhiệt độ giao động từ 33 đến 35 độ.
Về chiều tối, gió mùa Tây Nam sẽ mang mưa giải rác tới các tỉnh Bình Định, Phú Yên.
Cũng như bình Thuận. Nhưng mưa không kéo dài và lượng mưa cũng không lớn.
Hầu hết chỉ dưới 10 mm.
Nắng cũng là thời tiết sẽ duy trì trong khoảng thời gian từ sáng cho đến trưa.
Vào đầu giờ chiều ở các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên.
Lúc này thời tiết ngoài trời ở các tỉnh phía Nam khá dễ.
Chịu.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ lúc này chỉ ở mức 22 hai mươi bốn độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 25 đến 27 độ.
Đến trưa vào chiều nhiệt độ tăng lên nhưng không chạm ngưỡng nắng nóng.
Hầu hết đều chỉ ở dưới mức 34 độ.
Thậm chí ở Tây Nguyên, nhiệt độ chỉ giao động từ 29 đến 32 độ.
Chiều và tối nay cả Nam Bộ và Tây Nguyên có mưa rào và rông trở lại.
Nhưng lượng mưa cũng không lớn, dưới 10 mm.
Diện mưa ở mức giải rác và thời gian mưa sẽ kết thúc.
Trên biển trong ngày hôm nay, thời tiết xấu tiếp tục tập trung.
Ở các vùng biển phía Nam, bao gồm khu vực biển từ Bình Thuận.
Trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Với mưa rào và rông rải rác, nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông và vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Thì thời tiết ít mưa, gió yếu, sóng thấp, thuận lợi cho các hoạt động tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.